Trọng của thủ đô trong tuần qua. Chiều ngày 21 tháng 10 vừa qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội họp trực tuyến với các quận huyện trước việc nhiều người dân chủ quan không thực hiện đeo khẩu trang.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội đề xuất phạt nguội người không đeo khẩu trang nơi công cộng để tăng tính răn đe.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu tất cả mọi người phải đeo khẩu trang ở nơi công cộng, phương tiện công cộng, các sự kiện đông người, các sự kiện thể thao, đồng thời cần kiểm soát tốt ngay từ đầu vào như ở phố đi bộ, ai không đeo khẩu trang thì không cho vào.
Các đơn vị tiếp tục tập trung tuyên truyền khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, sẵn sàng các phương án xử lý khi có ca nghi ngờ, chuẩn bị sẵn sàng vật tư phòng dịch, quản lý chặt chẽ các khu cách ly tập trung.
Từ ngày 20 tháng 10, Hà Nội sẽ chính thức điều chỉnh khung giờ cao điểm buổi chiều sớm hơn 30 phút, bắt đầu từ 16 giờ cho đến 19 giờ 30.
Thay vì 16 giờ 30 phút như quy định trước đây. Giờ cao điểm buổi sáng giữ nguyên khung từ 6 cho đến 9 giờ, đồng thời quy định các loại xe ô tô kinh doanh vận tải khách du lịch có sức chứa từ 35 chỗ trở lên, bao gồm cả người lái, không được phép hoạt động trong giờ cao điểm.
Xe ô tô có sức chứa dưới 35 chỗ được phép hoạt động 24 trên 24 giờ, tuy nhiên phải có phù hiệu, biển hiệu được cơ quan có thẩm quyền cấp theo quy định của pháp luật.

từ ngày hai mươi tháng mười hà nội sẽ chính thức điều chỉnh khung giờ cao điểm của pháp luật
Kiến sẽ đưa về Hà Nội bắt đầu từ đầu năm 2021. Tiếp nối thành công sự kiện giới thiệu quảng bá kết nối sản phẩm OCOP gắn với văn hóa các tỉnh đồng bằng sông Hồng đã diễn ra từ đầu tháng 10 năm 2020.
Văn phòng điều phối chương trình xây dựng nông thôn mới thành phố Hà Nội sẽ tổ chức triển khai sự kiện giới thiệu, quảng bá kết nối sản phẩm ô cốp gắn với văn hóa các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Sự kiện này sẽ diễn ra tại không gian biểu diễn văn hóa nghệ thuật ẩm thực đường phố quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội từ ngày 29 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11 năm 2020.
Trong khuôn khổ sự kiện có các hoạt động chính như trưng bày, giới thiệu quảng bá trên 150 gian hàng, gồm hàng nghìn dòng sản phẩm OCOP, tổ chức hội thảo kết nối giao thương sản phẩm OCOP, đặc sản vùng miền và các sản phẩm tiềm năng tham gia OCOP.
Đáng chú ý, sự kiện lần này gắn với hoạt động đấu giá, quyên góp ủng hộ đồng bào bị ảnh hưởng lũ lụt miền Trung.
Thưa quý vị và các bạn, để hoàn thành mục tiêu phát triển nền kinh tế số và xây dựng cơ sở.
Dữ liệu quốc gia về tài chính, việc sử dụng hóa đơn điện tử thay thế cho hóa đơn giấy là yêu cầu bắt buộc.
Thời gian qua, Cục Thuế Hà Nội đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm tháo gỡ vướng mắc, hỗ trợ doanh nghiệp trong triển khai hóa đơn điện tử.
Đây cũng là nội dung chính trong chương trình Thủ đô ngày mới tuần này. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Hiện nay, chính phủ đang quyết tâm thúc đẩy nền kinh tế phát triển quản trị thông minh trên nền tảng cách mạng công nghiệp 4.0.
Thúc đẩy các hoạt động thương mại điện tử, giao dịch điện tử, quản trị kinh doanh trên nền điện tử.
Theo đó, hóa đơn điện tử đã trở thành xu thế tất yếu, giúp khắc phục tình trạng gian lận mua bán, sử dụng bất hợp pháp hóa đơn.
Làm giả hóa đơn, cùng với đó là thúc đẩy phát triển thương mại điện tử. Khi mà thực hiện triển khai về hóa đơn điện tử thì tất cả các cái giao dịch của các cái doanh nghiệp thì cơ bản sẽ được là kiểm soát. Ở đây thì khi mà thực
theo đó hóa đơn điện tử đã trở thành xu thế tất yếu giúp khắc phục tình trạng gian lận mua bán sử dụng bất hợp pháp hóa đơn

Sử dụng hóa đơn điện tử tạo thuận lợi cho công tác quản lý, các dữ liệu có thể được dễ dàng tìm thấy và xử lý nhanh chóng.

Gian kho để lưu trữ cái vấn đề đấy nó cũng thực sự là rất nan giải. Ngoài ra thì có rất nhiều các cái thuận lợi, các cái ưu điểm nó tiết kiệm thời gian, chi phí cho doanh nghiệp như là thời gian phát hành, thời gian thanh toán hay là thời gian vận chuyển hóa đơn cho khách. Cái việc thủ tục hành chính thuế nó cũng được đơn giản, gọn nhẹ hơn rất nhiều. Có thể khẳng định việc chuyển đổi từ giao dịch sử dụng hóa đơn giấy sang hóa đơn điện tử là yêu cầu tất yếu của một hệ thống thương mại hiện đại, minh bạch.
Áp dụng hóa đơn điện tử có nghĩa doanh nghiệp hoàn toàn chủ động các công việc khởi tạo và phát hành hóa đơn, đơn giản hóa thủ tục kê khai thuế và tình hình sử dụng hóa đơn.
Thực tế cho thấy, việc sử dụng hóa đơn điện tử không chỉ giúp cho doanh nghiệp, người nộp thuế giảm chi phí tuân thủ nghĩa vụ thuế.
Mà còn giúp cơ quan thuế và các cơ quan khác thực hiện tốt chức năng quản lý nhà nước.
Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh việc nâng cao chất lượng dạy và học thì công tác bảo đảm an toàn thực phẩm tại các bếp ăn bán trú trong các trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện đang được các trường học, cơ quan chuyên môn và chính các bậc cha mẹ học sinh thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Để giảm nguy cơ ngộ.
Độc thực phẩm, bảo đảm những bữa ăn an toàn, dinh dưỡng, giúp học sinh tăng cường sức khỏe.
Mời quý vị và các bạn theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Đây là khu bếp của trường tiểu học Vạn Phúc, quận Hà Đông, Hà Nội.
Các nhân viên nhà bếp đang chế biến và chuẩn bị các suất ăn bữa trưa cho học sinh.
Điều cảm nhận đầu tiên là khu bếp có không gian thoáng mát với đầy đủ trang thiết bị như hệ thống tủ đông lạnh bảo quản thực phẩm.
Tủ lưu mẫu thức ăn, bồn sục ozone, bồn rửa, trang thiết bị phục vụ chế biến đựng thức ăn đều được làm bằng inox.
Đáng chú ý, nhà trường còn lắp đặt camera tại khu bếp để kiểm tra, giám sát toàn bộ quá trình chế biến thực phẩm và chia khẩu phần ăn cho từng học sinh.
Phụ huynh học sinh của trường tiểu học Vạn Phúc chúng tôi rất là quan tâm đến bữa ăn của các con.
Đặc biệt là vấn đề đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho học sinh tại trường.
Hội cha mẹ học sinh thường xuyên liên hệ với nhà trường.
Và trong đó thì vai trò của các đồng chí phụ huynh là hội trưởng hội cha mẹ học sinh của các lớp.
Trong cái quá trình thực hiện việc giám sát thì chúng tôi cũng có những cái góp ý rút kinh nghiệm đối với nhà bếp.
Để đảm bảo được rằng là trong cái khâu chế biến cũng như là nhận thực phẩm được tốt cho các con.
Mỗi cái lần kiểm tra thì đều được ghi nhận bằng biên bản.
Trong đó có chữ ký của nhà trường, lãnh đạo nhà trường, của nhân viên y tế, của đại diện hội cha mẹ học sinh.
Và của nhà bếp.
Để đảm bảo được cái vệ sinh an toàn và đảm bảo cho suất ăn cho đủ chất lượng về dinh dưỡng.
Thì buổi sáng chúng tôi sẽ có ban kiểm tra giữa nhà trường và bên phụ huynh.
Cùng với bếp để nhận thực phẩm.
Quy trình đầu tiên là buổi sáng là 5:30 là chúng tôi sẽ nhận thực phẩm.
Sau đó nhà trường và bên phụ huynh sẽ cùng nhận luôn, cùng kiểm tra để thực phẩm đảm bảo.
Sau đó là 6 rưỡi tôi sẽ đưa vào sơ chế.
Sơ chế và chế biến.
8 rưỡi đến 9 giờ thì chúng tôi sẽ chuẩn bị chuyển sang chia thực phẩm.
Chia suất ăn cho học sinh để đảm bảo cho cái giờ giấc cho học sinh.
Nhà trường đã ký hợp đồng với các cơ sở chuyên cung cấp thực phẩm có đầy đủ năng lực.
Cơ sở pháp lý được các cơ quan chức năng xác nhận, cấp giấy phép theo quy định của pháp luật.
Nhưng ban giám hiệu vẫn thường xuyên kiểm tra định kỳ, đột xuất tại bếp ăn và các bữa ăn của học sinh.
Ban giám sát của nhà trường được thành lập và có sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường.
Cùng với hội cha mẹ học sinh để đảm bảo việc giám sát cái thực phẩm đầu vào.
Và giám sát trong quá trình chế biến thực phẩm tại nhà trường.
Và giám sát sau khi mà thực phẩm đã chế biến để chia về các suất ăn cho các con.
Bộ phận giám sát của nhà trường tôi thực hiện vào các thời điểm buổi sáng khi nhận thực phẩm đầu vào.
Thời gian từ 5 giờ 30 phút đến 6 giờ 10 phút.
Và các đồng chí trong ban giám sát thường xuyên bằng nhiều hình thức, có thể là kiểm tra đột xuất.
Để đảm bảo rằng tất cả các thực phẩm đưa vào chế biến tại bếp là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thực phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, có tem nhãn mác.
Và chúng tôi kiểm tra xem là những thực phẩm này có còn tươi ngon không, về cảm quan, về màu sắc, về mùi vị bình thường.
Đó thì thực phẩm mới được đưa vào để chế biến cho học sinh tại trường.
Trong quá trình chế biến thì chúng tôi cũng lại tiếp tục kiểm tra cái khâu chế biến đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm cho các con.
Đây là bữa ăn trưa của học sinh trường trung học cơ sở Ngô Gia Tự.
Các con rất hào hứng với bữa ăn.
Nhà trường đã cùng phụ huynh lựa chọn nhà cung cấp suất ăn đến các đơn vị liên kết phục vụ.
Bảo đảm bữa ăn cho học sinh về mặt định lượng, thực đơn.
Phụ huynh có thể đề xuất với nhà trường từ việc cải tiến bữa ăn cho các con thế.
Nào, làm sao cho hợp khẩu vị của các con.
Quan trọng nhất là bảo đảm an toàn cho các con, bảo đảm sức khỏe cho các con học tập.
Chúng tôi cũng đặt cái công tác an toàn thực phẩm lên vị trí cũng rất là hàng đầu trong nhà trường.
Trước tiên là chúng tôi cũng cùng với ban phụ huynh kết hợp để lựa chọn cái đơn vị liên kết.
Làm sao cho đảm bảo hiệu quả, an toàn và phù hợp nhất cho học sinh.
Chúng tôi cũng có cử những cán bộ.
Cũng như là cùng với ban phụ huynh thực hiện hết sức là công khai minh bạch.
Tất cả các thực đơn, các định lượng chúng tôi cũng đều công khai với tất cả các phụ huynh học sinh.
Và cũng được phụ huynh tham gia các ý kiến.
Đồng thời là chúng tôi cũng sử dụng đảm bảo cái nguồn thực phẩm.
Cùng với công ty cung cấp một cách an toàn nhất và hiệu quả nhất cho các con.
Chúng tôi cũng mời phụ huynh tham gia cùng với chúng tôi để giám sát, kiểm tra.
Bữa ăn cho trẻ và cũng để đảm bảo làm sao cho đứa trẻ đủ sức khỏe, đủ an toàn.
Và đảm bảo có một cái môi trường trong lành nhất cho đứa trẻ khi đến trường.
Cái đầu tiên là vấn đề tâm lý.
Cái sự rõ ràng, minh bạch cũng như là cái kế hoạch chuẩn bị chu đáo của nhà trường.
Thì khiến cho phụ huynh chúng tôi cảm thấy rất là yên tâm khi gửi các con học ở đây vào những cái ngày bán trú.
Bởi vì là thực ra thì cái bữa ăn nó là một phần sức khỏe cho các con.
Nhất là với những bạn mà học sinh mới vào trường như lớp 6 ấy.
Thì cái nhu cầu về bữa ăn của các con nó rất là quan trọng.
Thế và đặc biệt là chúng tôi thấy rằng là cái kế hoạch của nhà trường cũng như là sự phối hợp với ban phụ huynh ấy.
Thì là nó rõ ràng kể cả về mặt chi tiêu cho đến về việc là định lượng bữa ăn.
Thế thì chúng tôi cảm thấy là cái sự minh bạch rõ ràng như thế thì khiến phụ huynh chúng tôi rất là yên tâm.
Và đặc biệt là chúng tôi có thể đề xuất bất cứ ý kiến nào mà nhà trường đều có thể lắng nghe và điều chỉnh rất là.
Với tư cách là phụ huynh thì chúng tôi cảm thấy là nó rất là thuận lợi cho chúng tôi.
Trong cái việc là phối kết hợp với nhà trường để đảm bảo bữa ăn cho các con.
Sở Y tế Hà Nội cho biết các trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội có tổ chức ăn bán trú.
Phải tiến hành giả soát hồ sơ năng lực của các đơn vị cung cấp thực phẩm, cung cấp suất ăn theo quy định của pháp luật.
Tăng cường kiểm soát nguồn thực phẩm chế biến bữa ăn học đường cho các em học sinh.
Bảo đảm nguồn gốc, chất lượng và giàu chất dinh dưỡng.
Thực hiện tốt việc lưu mẫu thức ăn, sổ kiểm thực ba bước theo quy định.
Việc làm này sẽ giúp truy xuất được nguồn thực phẩm khi cần thiết.
Công tác chủ động phối hợp giám sát an toàn thực phẩm giữa nhà trường và phụ huynh đã đem lại những hiệu quả thiết thực.
Không chỉ bảo đảm bữa ăn an toàn mà còn có sự thống nhất về thực đơn.
Dinh dưỡng và sức khỏe cho học sinh học tập và phát triển.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này.
Của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.